Bé trai tử vong sau 11 tiếng bị bỏ quên trên xe đưa đón, tài xế mới đi làm một tuần. Nhân chứng kể lại thời điểm thoát khỏi nhà trọ 3 tầng đang bốc cháy. Tạm giữ đối tượng say xỉn chống người thi hành công vụ ở Bình Phước. Sau vụ ô tô độ đèn như sân khấu di động, giới hạn lắp mới đèn xe tới đâu?
Chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần nội dung chi tiết. Thưa quý vị, vụ bé trai ở Thái Bình tử vong do bị bỏ quên trong xe ô tô đưa đón đang khiến dư luận không khỏi bàng hoàng. Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh,
Tài xế Nguyễn Văn Lâm mới đi làm được một tuần thì xảy ra sự việc thương tâm. Trong báo cáo gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo Thái Bình cho biết, 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, lái xe Nguyễn Văn Lâm và nhân viên đưa đón học sinh Phương Quỳnh Anh, trình độ đào tạo trung cấp dược, đón trẻ từ các gia đình đến trường mầm non Hồng Nhung 2, trong đó có bé TGH, sinh năm 2019, trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Khoảng 17 giờ 30 phút, người thân đến đón nhưng không thấy Hát ở lớp mới báo cho nhà trường, tập trung tìm kiếm và phát hiện bé vẫn ở trên xe đưa đón.
Đỗ tại khuôn viên nhà trường. Do lái xe không có mặt tại trường nên phải phá cửa xe đưa cháu đi cấp cứu.
Khi được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cấp cứu, bệnh viện xác định bé đã tử vong.
Báo cáo nêu rõ, người lái xe chính xin nghỉ phép một tuần và bàn giao lại cho lái xe mới. Tài xế mới đưa đón học sinh từ 22 tháng 5 đến 29 tháng 5 năm 2024.
Phương tiện đưa đón là ô tô 29 chỗ do nhà trường ký hợp đồng với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Cũng theo báo cáo, bố mẹ Hát đi làm xa nhà.
Bé ở với bà ngoại tại khu đô thị 4 năm xã Minh Quang, huyện Vũ Thư.
Trường mầm non Hồng Nhung 2 là trường tư thục được thành lập vào năm 2022 do Ủy ban Nhân dân thành phố quyết định thành lập.
Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố cấp phép hoạt động. Trường có 12 lớp với 272 trẻ.
Ngay khi nhận được thông tin vụ việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh trực tiếp làm việc với Công an tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình, các sở ngành liên quan yêu cầu khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Bà DTH, bà ngoại của cháu TGH kể.
Cháu Hát học tại trường mầm non Hồng Nhung 2 được hơn 2 năm với kinh phí hơn 3 triệu một tháng, bao gồm đưa và đón.
Vào sáng 29 tháng 5, sau khi đưa cháu lên xe đưa đón của trường, bà Hát tận mắt chứng kiến cháu ngoại ngồi sau ghế lái xe và nhiều năm qua cháu bà luôn ngồi ở vị trí đó.
Khi lên xe sức khỏe của cháu bình thường. Tuy nhiên đến chiều cùng ngày, khi người thân đến đón cháu thì mới biết sự cố đau lòng này.
Cũng theo bà ngoại nạn nhân, từ trước tới nay rất ít khi trường mầm non Hồng Nhung thực hiện việc ký bàn giao học sinh với giáo viên của xe đưa đón.
Thậm chí việc kết nối thông tin giữa phụ huynh và nhà trường về việc trẻ có đến lớp hay không đến lớp cũng không có.
Trong khi đó, ngày cháu Hát gặp nạn, gia đình bà không nhận được bất cứ thông tin gì từ nhà trường gửi về.
Cũng vào hôm 29 tháng 5, trường mầm non Hồng Nhung tổ chức tổng kết năm học tại sân trường nên có nhiều phụ huynh đến tham dự.
Theo người dân địa phương, gia đình cháu bé quê ở tỉnh Nam Định và sang Thái Bình ở trọ.
Bố mẹ cháu Hát đã ly hôn và hiện mẹ đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan.
Cháu bé ở với bà cùng cậu. Hiện gia đình đang chờ mẹ cháu từ Đài Loan về để tổ chức tang lễ.
Rạng sáng ngày 30 tháng 5, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại nhà trọ 3 tầng có địa chỉ ở ngõ số 7, tổ 1, phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhớ lại thời điểm ngọn lửa bùng phát, nhiều nhân chứng đến nay vẫn chưa thôi ám ảnh.
Anh Nguyễn Quang Linh, 20 tuổi, sinh viên trường Đại học Đại Nam cho biết, khoảng hơn 5 giờ sáng ngày 30 tháng 5, anh đang ở trong phòng trọ trên tầng 2 cùng hai người bạn thì nghe thấy tiếng chi hô cháy.
Mở cửa kiểm tra, anh Linh phát hiện nhiều khói đen bốc lên.
Anh Linh chia sẻ, lúc này mọi người trong phòng rất hoảng loạn, nhớ ra nhà trọ đang thuê có lối thoát hiểm, được chuẩn bị sẵn nên anh cùng các bạn đi theo lối này và thoát ra khỏi vụ cháy an toàn.
Ông Nguyễn Anh Nhân, 85 tuổi, sống gần hiện trường vụ hỏa hoạn cho biết.
Buổi sáng cùng ngày, khi ông đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng chi hô của các nạn nhân mắc kẹt.
Ra ngoài quan sát, ông Nhân phát hiện khói đen cuồn cuộn bốc ra từ căn nhà cháy.
Nhìn lên tầng 2 của căn nhà, ông thấy hai cô gái ôm theo chăn ra đứng ở ban công kêu cứu.
Ngay sau đó, ông Nhân gọi điện báo cho lực lượng cứu hỏa và chạy ra chi hô mọi người ứng cứu.
Ông Nhân nói, khi lực lượng cứu hỏa đang đến, có một nam thanh niên mặc áo trắng nhanh chóng giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra bên ngoài.
Trung úy Bùi Viết Kết, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Hà Đông cho biết.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày, đơn vị anh nhận được tin báo cháy nhà dân kết hợp cho thuê trọ ở phường Phú Lương, Hà Đông, Hà Nội.
Nhận được tin báo, anh cùng đồng đội nhanh chóng đến hiện trường.
Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện có nhiều người mắc kẹt bên trong căn nhà đang cháy.
Trung úy Kết cùng ba chiến sĩ dùng thang leo lên mái ngôi nhà một tầng bên cạnh, từ đó tiếp tục sử dụng thang để tiếp cận tầng 3 của căn nhà đang cháy.
Trung úy Kết kể lại, anh cùng mọi người đã dùng búa và kìm phá bỏ ô cửa sắt ở tầng 2, phá lan can của tầng 3.
Khi tiếp cận các nạn nhân, họ rất hoảng sợ. Cảnh sát sau đó đã trấn an nạn nhân rồi đưa ba người xuống dưới an toàn.
Trung úy Kết cho hay, điều khó khăn nhất khi tiếp cận hiện trường đó là ngôi nhà bị bao bọc bởi ô cửa sắt, khói từ vụ hỏa hoạn bốc lên rất nhiều.
Khiến cảnh sát khó tiếp cận được phía trong ngôi nhà.
Ngày 29 tháng 5, Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết đơn vị đã tạm giữ hình sự Phạm Văn Hùng.
Sinh năm 1982, chú thôn 6, xã Bom Bo, huyện Bù Đăng, về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 28 tháng 5, ông Phạm Văn Hùng điều khiển xe mô tô biển số 93L.
20559 đến nhà người quen tại thôn 6, xã Đường 10, huyện Bù Đăng để uống rượu.
Đến 15 giờ chiều cùng ngày, ông Hùng điều khiển xe mô tô về nhà tại thôn 6 xã Bom Bo.
Khi đi đến đoạn đường liên xã thuộc khu vực ngã ba Chuồng Châu, thôn 6, xã Đường 10.
Ông Hùng gặp tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự của công an xã Đường Mười do đại úy Trịnh Văn Trung làm tổ trưởng.
Đang làm nhiệm vụ tại đây.
Phát hiện Hùng vi phạm giao thông khi không đội mũ bảo hiểm, tổ tuần tra đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên ông Hùng đã cố tình vi phạm tăng ga bỏ chạy.
Thấy có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác đã truy đuổi và yêu cầu ông Hùng dừng xe.
Nhưng ông này vẫn không chấp hành mà tiếp tục tăng ga bỏ chạy.
Khi về đến nhà, Hùng cố tình lái xe mô tô húc vào đại úy Trịnh Văn Trung khiến anh Trung té ngã.
Không những vậy, ông Hùng còn có hành vi cự cãi, thách thức, chửi bới, xúc phạm đại úy Trung và dùng tay tấn công anh Trung.
Nhận thấy hành vi hung hãn và chống đối của ông Hùng, tổ công tác đã báo cáo cho công an xã Bom Bo đến hỗ trợ.
Và đưa ông Hùng về trụ sở công an xã Bom Bo để làm việc.
Những ngày qua, mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại hình ảnh ô tô độ đèn chiếu sáng nhiều màu sắc.
Như sân khấu di động lưu thông trên đường.
Sau khi chủ phương tiện này bị xử phạt tước bằng lái, nhiều người đặt ra câu hỏi về giới hạn lắp mới đèn xe sao cho đúng luật.
Để đi tìm câu trả lời, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến luật sư ngay sau đây.
Ông Trần Quốc Hoan, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm đăng kiểm 2903V Đống Đa Hà Nội cho biết.
Trường hợp độ đèn như trên chắc chắn khi đi đăng kiểm sẽ không đạt.
Ông Hoan thông tin, hiện nay có tình trạng hay gặp với những xe được dùng đi phượt.
Khi đi đăng kiểm, chủ phương tiện thường tháo những phụ kiện trang bị thêm, không đúng quy chuẩn.
Hoặc thuê phụ kiện hợp quy để qua đăng kiểm, sau đó lại lắp lại phụ kiện cũ.
Theo thông tư số 43 năm 2023 của Bộ Giao thông Vận tải, sửa đổi bổ sung thông tư số 85 năm 2014.
Chủ ô tô được thay cụm đèn chiếu sáng phía trước, lắp thêm đèn sương mù mà không cần làm.
Thủ tục giấy tờ. Tuy nhiên, một số chủ xe khi độ đèn không nắm rõ các quy định, không được đăng kiểm.
Chấp nhận và buộc phải sửa chữa. Ông Hoan lưu ý, dù được phép lắp thêm đèn sương mù hay thay cụm đèn.
Chiếu sáng nhưng phải kèm theo tem hoặc giấy chứng nhận hợp quy để chứng minh chất lượng và nguồn gốc.
Xuất xứ. Đối với đèn chiếu sáng phía trước, đơn vị đăng kiểm chỉ chấp thuận cụm đèn thay thế đã được.
Chứng nhận hoặc công bố hợp quy theo QCVN 35 năm 2017 BGTVT, quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về.
Đặc tính quang học đèn chiếu sáng phía trước của phương tiện giao thông cơ giới đường bộ mà không.
Cần phải gia công thay đổi kết cấu của xe để đảm bảo việc lắp đặt. Ông Hoan giải thích thêm, tem hợp.
Quy được dán trên đèn và có giấy tờ kèm theo. Khi mua đèn, cơ sở cung cấp có trách nhiệm cấp cho.
Người mua chứng từ này. Chủ xe khi thay đèn cần giữ giấy tờ này để cung cấp cho trung tâm đăng kiểm.
Nếu không có sẽ được coi là hàng trôi nổi, không rõ nguồn gốc và không được đăng kiểm chấp thuận.
Kết quả kiểm định đèn. Trường hợp đơn giản hơn là thay thế bóng đèn. Thông tư 43 cho phép thay thế.
Bóng đèn kiểu loại khác với thiết kế của xe nhưng công suất phải tương đương và không cần thay đổi.
Kết cấu cụm đèn vẫn thay được bóng. Ngoài ra, thông tư 43 cũng cho phép chủ phương tiện được lắp.
Thêm đèn sương mù mà không cần làm thủ tục gì, song yêu cầu là chỉ được lắp dạng rời, số lượng.
Chỉ hai chiếc, vị trí mỗi đèn ở bên dưới đèn chiếu sáng phía trước. Cũng theo ông Hoan, đèn sương mù.
Phải được lắp đặt để đảm bảo chùm ánh sáng không hắt lên phía trên mà phải nằm bên dưới đường nằm.
Ngang, có thể xác định ước chừng hoặc máy kiểm tra đèn mới được đơn vị đăng kiểm chấp thuận.
Xác nhận sự phù hợp của đèn.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Tối ngày 29 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Cần Thơ cho biết vừa triệt phá tụ điểm đánh bài.
Poker với số tiền khoảng 1,6 tỷ đồng. Trước đó khoảng 19 giờ 30 phút tối ngày 28 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an thành phố Cần Thơ bắt quả tang 11 người đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức chơi bóc cơ tại tầng 2, số 119.
Đường Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường An Cư, quận Ninh Kiều. Tại hiện trường, công an thu giữ hai bàn dùng để chơi.
Poker, 52 lá bài tây có chữ Liper, Poker Club và 3 bộ bài tây có chữ W.
T, 9,2 triệu đồng, 6 xe mô tô, 11 điện thoại di động các loại, laptop và nhiều vật chứng có liên quan vụ đánh bạc.
Bước đầu công an xác định tụ điểm cờ bạc này do Võ Thị Thanh Lan, 30 tuổi, ngụ huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Và Nguyễn Tấn Long, 23 tuổi, ngụ quận Cái Răng tổ chức.
Ngày 29 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa vừa ban hành cáo trạng truy tố Yo Wan Su, 50 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Ngô Văn Chuyên, 51 tuổi, quê Bắc Giang, Thong Tàu Váy, quê Đồng Nai.

Sau khi hai nhóm chạm mặt đã xảy ra xô xát, lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt để giải tán đám đông và tạm giữ một số đối tượng có liên quan cùng hung khí.
Ngày 30 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng giao Sở Nội vụ tỉnh này xem xét tham mưu, đề xuất lên lãnh đạo tỉnh về việc đề nghị bổ nhiệm lãnh đạo Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng kiến nghị tỉnh này xem xét và cho ý kiến chỉ đạo về những khó khăn vướng mắc tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng.
Thời gian qua, hai phó giám đốc và ba đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm nói trên bị cơ quan công an khởi tố, bắt tạm giam do vi phạm pháp luật trong công tác nghiệm thu, thiết kế cải tạo phương tiện.
Việc này khiến trung tâm gặp khó khăn trong việc đảm bảo nhân lực duy trì tất cả hoạt động ở các dây chuyền kiểm dịch, đặc biệt chưa có lãnh đạo đủ điều kiện để đăng ký giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ theo quy định.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2024 sẽ diễn ra từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 13 tháng 7.
Hiện tại, công tác chuẩn bị sân khấu, khán đài, đảm bảo an toàn an ninh trật tự, vệ sinh môi trường, an toàn vệ sinh thực phẩm đang được các đơn vị gấp rút triển khai.
Tại khu vực sân khấu khán đài và khu vực bãi bắn phía bờ đông và tây sông Hàn tại Đà Nẵng, các nhà thầu đơn vị thi công huy động hàng trăm người cùng nhiều phương tiện, thiết bị khẩn trương hoàn thiện các hạng mục sân khấu khán đài, chuẩn bị cho đêm khai mạc lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng vào tối ngày 8 tháng 6.
So với những mùa lễ hội trước, sân khấu và khán đài lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng có diện tích khoảng 1.500 m2, được thiết kế lấy cảm hứng từ bàn tay, truyền tải thông điệp về thế giới hòa bình nhân văn đúng với chủ đề Made in Unity.
Kết nối toàn cầu rạng rỡ Nam Châu, khán đài chia thành 4 khu vực với hơn 10.100 chỗ ngồi.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Đà Nẵng huy động toàn bộ công nhân viên tổng vệ sinh trong 5 đêm diễn ra lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2024.
Theo kế hoạch, mỗi đêm đơn vị huy động khoảng 200 người cùng 10 xe chuyên dụng tưới nước rửa đường, quét cơ giới trả lại hiện trạng các tuyến đường khu vực phục vụ lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng như ngày bình thường vào lúc 6 giờ sáng hôm sau.
Do quy mô khán đài mở rộng, dự kiến khán giả sẽ đông hơn, Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Đà Nẵng lắp đặt 68 nhà vệ sinh di động, 200 thùng rác các loại tại khu vực khán đài, bãi bắn, các khu vực tập trung đông người.
Ngoài ra, đơn vị tăng cường vệ sinh môi trường 28 tuyến đường, 6 cây cầu, vớt rác trên sông Hàn, vệ sinh các bãi biển du lịch, đảm bảo mỹ quan phục vụ người dân và du khách trong dịp diễn ra lễ hội pháo hoa.
Hiện, nhiều cơ sở dịch vụ lưu trú ăn uống tại thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng phục vụ người dân và du khách trong dịp lễ hội pháo hoa.
Nhiều chủ cửa hàng trên đường Trần Hưng Đạo, dọc sân khấu, lễ đài đã tu sửa hàng quán, cho thuê chỗ ngồi xem pháo hoa kèm dịch vụ ăn uống với mức giá từ 100.000 đồng đến 350.000 đồng mỗi khách.
Trong thời gian diễn ra lễ hội pháo hoa, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng phối hợp với lực lượng địa phương tăng cường thanh tra, kiểm tra các cơ sở kinh doanh thực phẩm, dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố.
Vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã khai trương tuyến xe buýt 2 tầng thoáng nóc Sài Gòn Chợ Lớn, đưa du khách khám phá vẻ đẹp ở một góc khác của thành phố, trải nghiệm không gian lịch sử văn hóa Việt Hoa giữa lòng thành phố.
Dịch vụ vận chuyển khách du lịch bằng xe buýt 2 tầng thoáng nóc tuyến Sài Gòn Chợ Lớn do công ty trách nhiệm hữu hạn Ảnh Việt Hop On Hop Off khai thác, hoạt động từ 8 giờ sáng đến 22 giờ 30 phút mỗi ngày, khởi hành từ bến xe buýt Chợ Lớn quận 5 và khu phố Tây quận 1.
Tuyến buýt 2 tầng đi qua 25 tuyến đường ở quận 1, quận 5, quận 6 như đường Trần Hưng Đạo, Châu Văn Liêm, Hải Thượng Lãn Ông, Nguyễn Trãi.
Tuyến xe này đưa du khách len lỏi vào các khu phố cổ có kiến trúc đặc trưng của cộng đồng người Hoa tại thành phố Hồ Chí Minh, trải nghiệm không gian lịch sử văn hóa người Hoa trên xe buýt.
Du khách như được hòa mình vào nhịp sống sôi động đầy màu sắc và hương vị khi di chuyển qua khu phố cổ người Hoa, Hào Sĩ Phường, phố Đông Y, phố Trang Trí, phố Đèn Lồng và những hàng quán ẩm thực Trung Hoa có tuổi hơn một đời người.
Du khách cũng có thể thỏa thích mua sắm tại chợ Sỉ Bình Tây, chợ Lớn, chợ An Đông hay tham quan kiến trúc cổ.
Độc đáo và trải nghiệm tín ngưỡng dân gian của người Hoa tại Hội quán Nghĩa An, tức chùa Ông, Hội quán Tuệ Thành, tức chùa Bà, Hội quán Nhị Phủ, tức chùa Ông Bổn, Hội quán Ôn Lăng.
Trên tất cả xe buýt hai tầng vận chuyển du khách tuyến Sài Gòn Chợ Lớn đều trang bị hệ thống thuyết minh sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI tích hợp với GPS.
Nội dung thuyết minh được chuẩn hóa với nhiều ngôn ngữ tùy chọn để giới thiệu cho du khách về ý nghĩa lịch sử, văn hóa truyền thống của các địa danh xe đi qua.
Theo giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Ảnh Việt Hop On Hop Off Việt Nam, tuyến xe buýt Sài Gòn Chợ Lớn City Tour này không chỉ góp phần đa dạng hóa các sản phẩm du lịch của thành phố.
Mà còn hứa hẹn sẽ thúc đẩy hơn nữa sự phát triển kinh tế xã hội của khu vực Chợ Lớn và khu vực lân cận.
Được biết đây là tuyến buýt 2 tầng đầu tiên đi qua 25 tuyến đường thuộc quận 1, quận 5, quận 6 với quãng đường 20 km, giá vé 200.000 đồng trên một người lớn. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.